Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trình bày các báo cáo bổ sung về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2019 và tình hình triển khai thực hiện trong những tháng đầu năm 2020.
Theo báo cáo của Chính phủ, đại dịch COVID-19 đã tác động tiêu cực đến mọi mặt đời sống kinh tế xã hội của đất nước.
Mặc dù sản xuất kinh doanh gặp nhiều khó khăn, nhưng tăng trưởng kinh tế vẫn đạt mức cao hơn so với các nước.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, các cân đối lớn được bảo đảm, Việt Nam đã thành công bước đầu trong kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Trong bối cảnh hết sức khó khăn, những kết quả quan trọng này rất đáng trân trọng, thể hiện sự quyết tâm, nỗ lực phấn đấu của cả hệ thống chính trị và nhân dân cả nước, tạo nền tảng vững chắc cho phục hồi và phát triển đất nước trong thời gian tới.
So với cuối năm 2019, tình hình hiện nay có sự thay đổi rất lớn, khó khăn nhiều hơn. Mục tiêu tăng trưởng đã đặt ra là 6,8% cho năm 2020 là thách thức lớn và khó đạt được.
Trên tinh thần nhìn thẳng vào thực trạng kinh tế xã hội và dự báo tình hình, tạo sự chủ động trong chỉ đạo điều hành của các cấp, các ngành, các địa phương, Chính phủ xin đề nghị Quốc hội xem xét điều chỉnh một số chỉ tiêu kế hoạch năm 2020, trong đó có chỉ tiêu tăng trưởng GDP và một số chỉ tiêu vĩ mô khác như ngân sách nhà nước, bội chi ngân sách nhà nước.
Nợ công. Cũng trong phiên họp sáng nay, Quốc hội nghe Phó Chủ tịch nước đọc một số dự thảo quan trọng liên quan đến việc phê chuẩn các hiệp định EVFTA, EVIPA.